Hưởng ứng việc triển khai thực hiện Nghị định số 52 của Chính phủ về thương mại điện tử.
Và Nghị định số 101 về thanh toán không dùng tiền mặt.
Hôm qua, Viện Nghiên cứu Thương mại Bộ Công Thương phối hợp với Thời báo Kinh tế Việt Nam.
Đã tổ chức một diễn đàn đa chiều, trao đổi và thảo luận về các vấn đề liên quan đến phát triển phương tiện.
Thanh toán điện tử và các tác động của thanh toán điện tử đến thị trường thương mại nói chung.
Và thương mại điện tử tại Việt Nam nói riêng.
Tại hội thảo, các đại biểu đã khẳng định trong những năm gần đây, cùng với sự bùng nổ của khoa học công nghệ.
Và xu hướng toàn cầu hóa, tự do hóa tài chính, thanh toán điện tử đã và đang trở thành phương thức thanh toán phổ biến.
Và được nhiều quốc gia trên thế giới khuyến khích sử dụng.
Tại Việt Nam, thương mại điện tử, thanh toán điện tử qua hình thức thẻ thanh toán và ví điện tử.
Cũng đã bước đầu phát triển trong thời gian qua.
Tuy nhiên, do nhiều nguyên nhân, việc phát triển phương thức thanh toán bằng thẻ và ví điện tử.
Ở Việt Nam còn nhiều hạn chế so với tiềm năng và lợi thế thanh toán điện tử.
Làm ảnh hưởng đến sự phát triển của thương mại điện tử nói riêng và phát triển kinh tế xã hội nói chung.
Đồng thời làm tăng chi phí quản lý tiền mặt nội địa.
Cái hình thức COD, tức là hình thức thanh toán bằng tiền mặt, nhận hàng xong mới thanh toán.
Thì nó bị làm cho cái chi phí vận hành thương mại điện tử nó tăng lên rất là nhiều.
Từ qua đấy thì nó sẽ dồn vào cái giá bán ở trên môi trường thương mại điện tử.
Nó rất khó cạnh tranh với những cái sản phẩm mà bán ở cái thị trường offline.
Chính vì thế nên là thương mại điện tử muốn thúc đẩy được thì bắt buộc phải cắt giảm các cái chi phí tối đa.
Để có thể cạnh tranh được với cái giá bán của thương mại điện tử.
Theo thông tin từ Bộ Công Thương, tổng doanh thu bán hàng qua các hình thức thương mại điện tử.
Tại Việt Nam trong năm 2015 đạt 4,07 tỷ đô la Mỹ, mới chỉ chiếm 2,8% tổng mức bán lẻ hàng hóa.
Và doanh thu dịch vụ tiêu dùng cả nước.
Với dân số lên đến hơn 90 triệu dân, trong đó có 49% sử dụng Internet.
Và 34% sử dụng di động để truy cập Internet thì tiềm năng phát triển của ngành này còn rất lớn.
Đặc biệt trong bối cảnh Việt Nam hội nhập ngày càng sâu rộng vào nền kinh tế thế giới.
Mặc dù vậy, để thúc đẩy phát triển hơn nữa thanh toán không tiền mặt.
Cần có thêm giải pháp và nỗ lực từ nhiều phía.
Thanh toán không dùng tiền mặt là một cái hướng đi rất là đúng đắn và mang tính tiên tiến.
Thì tôi nghĩ rằng là chính phủ và Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Cần phải tiếp tục các cái chính sách để khuyến khích cái xu hướng không dùng tiền mặt ở Việt Nam.
Và cái chính sách nữa là cái về coi như là làm sao cho cái hạ tầng pháp lý nó được coi như là đầy đủ và đồng bộ.
Để nó đảm bảo cho cái độ tin cậy, độ an toàn trong cái thanh toán thẻ.
Và thanh toán trực tuyến.
Thanh toán không dùng tiền mặt được đánh giá là cách sử dụng tiền thông minh.
Vì vừa tránh được những rủi ro trong quá trình vận chuyển tiền mặt.
Lại vừa giúp dòng chảy tiền tệ được lưu thông rõ ràng và trơn tru hơn.
Và khi được khuyến khích trở thành phương thức thanh toán chính yếu trong xã hội.
Hình thức thanh toán không dùng tiền mặt sẽ đem lại nhiều lợi ích.
Để thúc đẩy nền kinh tế phát triển bền vững.
Đồng thời tạo sự minh bạch trong các khoản chi tiêu.
Giao dịch của chính phủ cũng như các đơn vị kinh doanh và cá nhân.